Nguyễn Kiên Cường, Lê Văn Thân đều trú tại thị xã Buôn Hồ, Nguyễn Văn Sơn, chú huyện Crong Bắc, Vũ Đức Kiểm, Vũ Văn Thành trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Ngô Văn Nguyện trú tại huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đường dây cá độ bóng đá trên do Vũ Văn Trinh cầm đầu đã bị cơ quan công an khởi tố trước đó.
Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể, phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây tổ chức chặt chẽ và phải là người có uy tín, tin cậy, bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung gian.
Mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt, xử lý thì số tiền giao dịch cá độ bóng đá của các đối tượng là khoảng 27 tỷ đồng.
Vận chuyển 12,5 kg pháo nổ, Nông Văn Nghĩa chú huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa bị bắt quả tang.
Đối tượng bị phát hiện và bắt giữ vào dạng sáng tại khu vực xóm Cốc Cáng, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nghĩa khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên là pháo hoa nổ mang đi cất giấu với mục đích để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Từ hôm nay ngày 29 tháng 1 sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Chiến dịch sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 1 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022 theo tinh thần làm xuyên Tết, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Tình hình tai nạn giao thông và các hành vi vi phạm giao thông trên địa bàn trong dịp Tết mới được kiềm chế, đảm bảo cho nhân dân được vui xuân đón Tết an lành và hạnh phúc.
Thưa quý vị, Việt Nam có 54 dân tộc anh em, mỗi dân tộc lại có một màu sắc riêng, một phong tục riêng và đón những ngày Tết riêng.
Tuy mang những bản sắc khác nhau, nhưng mà mỗi dịp xuân về thì các dân tộc anh em lại cùng hướng về Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam.

bà con các dân tộc đều đang tất bật kiệt bài để chuẩn bị cho những hội hội đón chào chân lấy
những tấm bài thổ cẩm đến nay vẫn được coi là lễ vật trong ngày trận đại như lễ tết đám hỏi hay đám cưới

lúc này người đàn ông trong gia đình hoặc xa làng sẽ xem gà lợn để đoán vận mệnh và con đường làm ăn của gia đình
bây giờ nó là trong sạch không có gì ở trong nhà mình cũng không có gì

Hiện nay thì nó đã là thành tiết.

vẫn bảo tồn những nguyên văn hóa riêng về ẩm thực trang phục truyền thống hay những điện bố câu hát dân gian

Đã khiến cho bà con chờ đợi hơn Tết cổ truyền, đúng không ạ? Có nhiều dân tộc đấy, ngay cả người Tày chúng tôi thì ăn Tết cũng dông dài lắm. Có những gia đình thì mãi còn chưa chịu đi làm. Vừa rồi đấy, Ban Bí thư đã có chỉ thị là ăn Tết là an toàn, ấm cúng và tiết kiệm. Đúng là cũng phải giáo dục ý thức cộng đồng trong bà con. Cái chuyện giáo dục ý thức cộng đồng này này, để những cái gì mà nó lạc hậu thực sự.